Xin chào quý vị và các bạn.
Mưa lớn xảy ra ở khu vực miền Trung đang là mối lo ngại và cũng là vấn đề được nhiều người quan tâm.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi sẽ còn có mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày tới.
Nhận định các khu vực này có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Với lượng mưa từ 10 h ngày 12 tháng 10 đến 19 h ngày 14 tháng 10 như sau.
Từ Nam Nghệ An đến Quảng Nam từ 200 đến 400 mm, có nơi trên 700 mm.
Thanh Hóa, phía Bắc Nghệ An và Quảng Ngãi từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 180 mm.
Đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Do mưa nhiều nên nhiệt độ cao nhất tại các khu vực trong những ngày tới không cao.
Và phổ biến trong khoảng 26 hai mươi 29 độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Trung Bộ là nơi.
Mưa ít nhất miền Trung, phổ biến chiều tối và cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 29 ba mươi hai độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ phổ biến có mưa rông rải rác về chiều tối.
Ban ngày giảm mưa và trời nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Tại Nam Bộ là 31 đến 34 độ.
Tại khu vực Bắc Bộ, khoảng từ chiều nay sang đến ngày.
Mai, đồng bằng Bắc Bộ có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to đến rất to.
Các khu vực khác có ít mưa hơn.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai sẽ giảm xuống ở ngưỡng 26 hai 29 độ ở phía Tây Bắc Bộ.
Còn ở phía Đông Bắc Bộ thì nhiệt độ giao động từ 25 đến 28 độ.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa, có gió Đông Bắc cấp 5, cấp
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có gió Tây Nam cấp 3.
Cấp 4. Trên các vùng biển này đều có xảy ra.
Nhiệt độ trên hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 25 ba mươi độ và 27 ba mươi hai độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa, mưa vừa và dông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh với nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.